Theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên, do ảnh hưởng của cơn bão số 5.
Tỉnh Phú Yên đã di rời sơ tán hơn 2.000 hộ với hơn 7.000 nhân khẩu.
Hiện tại, bà con đều đã trở về nhà, ổn định lại cuộc sống.
Theo thống kê ban đầu, đến chiều nay tỉnh Phú Yên có một người ở huyện Đồng Xuân thiệt mạng.
Tám nhà bị sập đổ hoàn toàn, 14 nhà bị thiệt hại từ 30 đến 50%, 12 nhà thiệt hại dưới 30%.
Hecta lúa mùa và hoa màu bị ngã đổ hư hại, 19 tàu thuyền bị chìm đang được trục vớt.
Tại vùng rốn lũ huyện miền núi Đồng Xuân, mưa bão đã gây sạt lở, ngập úng, ách tắc giao thông tại một số tuyến đường trũng thấp.
Hàng trăm hộ dân ở xã Xuân Sơn Bắc bị cô lập hoàn toàn.
Hiện nay tỉnh Phú Yên đang tích cực chỉ đạo các địa phương tiếp tục kiểm tra, khắc phục nhanh hậu quả.
Và tiếp tục công tác phòng chống hoàn lưu bão gây mưa to, ngập lụt trên diện rộng.